Dù bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 nhưng đến thời điểm hiện tại, hơn 400 doanh nghiệp trong khu kinh tế Nghi Sơn.
Vẫn đang nỗ lực để duy trì sản xuất bình thường.
Tổng số lao động tại các doanh nghiệp là gần 97 người, với hơn 700 lao động nước ngoài.
Nhờ chủ động trong hoạt động sản xuất, kinh doanh nên các doanh nghiệp trong khu kinh tế Nghi Sơn vẫn ổn định sản xuất.
Tại nhà máy nhiệt điện Nghi Sơn 1, mỗi ngày hai dây chuyền đều sản xuất tối đa và hòa lưới điện quốc gia 14 triệu kWh.
Tại Liên hiệp lọc hóa dầu Nghi Sơn hoạt động vẫn được bảo đảm với công suất 90%.